Phương trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị trong bản tin đặc biệt được phát sóng vào lúc 9 giờ. Quý vị thân mến, trải qua 14 kỳ bầu cử, 14 khóa Quốc hội và các nhiệm kỳ Hội đồng Nhân dân các cấp, những đại biểu được lựa chọn không chỉ phản ánh những tâm tư nguyện vọng của cử tri mà trên hết cần phải nhận thấy được trọng trách toàn dân tín nhiệm để từ đó phát huy cao độ tinh thần và nghị lực trí tuệ và tâm huyết hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của một người đại biểu đại diện cho nhân dân.
Mốc son lịch sử vào ngày 6 tháng 1 năm 1946, ngày tổng tuyển cử đầu tiên của đất nước.
Lần đầu tiên trong lịch sử dân tộc, nhân dân ta đã thực hiện quyền làm chủ thông qua lá phiếu bầu.
Ngày 25 tháng 4 năm 1976, lần thứ hai, cuộc tổng tuyển cử được tiến hành trong cả nước.
98,8% cử tri đã đi bầu cử và bầu được 492 đại biểu vào Quốc hội khóa 6, Quốc hội của nước Việt Nam thống nhất.
Vai trò của Quốc hội ngày càng tăng lên mạnh mẽ trên cơ sở đổi mới tổ chức và hoạt động của Quốc hội trên nhiều mặt, thể hiện rõ vai trò của cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Quốc hội là rất quan trọng để khẳng định cái nền tảng dân chủ của nước ta.
Những người được bầu vào đó để quyết định các vấn đề của đất nước và cả lập pháp là những người được ủy quyền.
Đồng thời đấy, Quốc hội cũng là cái thể chế trung tâm để giám sát các cái thiết chế khác.
Quốc hội bầu chính phủ và chính phủ phải chịu trách nhiệm trước Quốc hội.
Quốc hội chịu trách nhiệm trước dân, trước cử tri.
Hôm nay, Chủ nhật ngày 23 tháng 5 năm 2021 là ngày hội lớn của toàn dân.
Với niềm hạnh phúc lớn lao.
Công dân nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đủ 18 tuổi trở lên sẽ thực hiện quyền và nghĩa vụ thiêng liêng của mình.
Bầu ra đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Dự kiến tổng số đại biểu Quốc hội khóa 15 được bầu là 500 đại biểu.
Và hàng nghìn đại biểu tham gia Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiều mong muốn kỳ vọng của cử tri được gửi tới các ứng cử viên.
Song tất cả đều chung một ý nguyện, nếu được trúng cử.
Đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Có sự liên hệ chặt chẽ, lắng nghe cử tri để nắm bắt thực tiễn.
Từ đó phản ánh trung thực ý kiến, kiến nghị của cử tri với Quốc hội và với cơ quan nhà nước.
Nếu như trúng cử thì sẽ tham mưu cho đại biểu Quốc hội, cho Quốc hội.
Rồi cho chính quyền cả cấp tổ chức tốt cái việc an ninh trật tự, an toàn xã hội, an toàn giao thông.
Và xây dựng cho thành phố Đà Nẵng đúng với cái tiêu chí.
Và như chúng ta thường nói với nhau, đó là thành phố đáng sống.
Bản thân tôi cũng nhân dân cử tri trên toàn xã, tức là mong muốn đồng chí là cố gắng hoàn thiện cái chương trình hành động mà đồng chí đã hứa trước cử tri.
Tìm ra người có đức, có tài, đủ năng lực, trình độ để lãnh đạo, chỉ đạo cũng như là hoàn thiện cơ chế và đảm bảo tính công bằng phát triển cho nhân dân.
Cho đến thời điểm này, lực lượng công an toàn quốc đã sẵn sàng bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn ngày bầu cử, ngày hội lớn của toàn dân tộc.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự của bầu cử đã được Bộ Công an chuẩn bị từ sớm, rất kỹ lưỡng về tất cả các mặt trên khắp cả nước.
Theo đó, lực lượng công an cả nước đã tổ chức tốt công tác nắm tình hình bên trong bên ngoài liên quan đến an ninh trật tự cuộc bầu cử.
Phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa từ sớm từ xa mọi âm mưu hoạt động chống phá cuộc bầu cử, lợi dụng bầu cử để gây mất an ninh trật tự, chống Đảng, nhà nước liên tục mở.
Kịp thời lãnh đạo chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an các huyện thành thị triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng trong công tác bảo vệ chính trị nội bộ, phát hiện và chủ động đấu tranh ngăn chặn âm mưu lợi dụng cuộc bầu cử để hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, triển khai thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, tập trung các biện pháp nghiệp vụ, triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm hình sự, ma túy, tội phạm cướp giật trước, trong và sau ngày bầu cử. Đến nay, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Chủ động đảm bảo tuyệt đối an toàn cho ngày hội lớn của toàn dân. Quán triệt các cái nội dung của ban chỉ đạo, của Bộ Công an cũng như là của Công an tỉnh đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ đi sâu, đi sát xuống tận cơ sở để nắm những tình hình liên quan đến bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Cấp, nhiệm kỳ 2021-2026, tăng cường công tác kiểm tra, nắm tình hình đến tận các tổ bầu cử, giải quyết những tình hình có mâu thuẫn phức tạp ở tại địa phương để tránh những diễn biến bất ngờ. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ cũng đã tăng cường tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, kịp thời giải quyết các tình huống ùn tắc, va chạm, tai nạn giao thông trên tuyến.
Tại những nút giao thông trọng điểm hay những điểm diễn ra bầu cử, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát cơ động tiến hành tuần tra vũ trang 24 trên 24 giờ nhằm kịp thời phòng ngừa, phát hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi như đua xe, tàng trữ ma túy, vũ khí trái phép, đảm bảo người dân đi bầu cử an toàn. Xây dựng các kế hoạch tuần tra kiểm soát, trong đấy có kết hợp giữa tuần tra kiểm soát trên tuyến và tuần tra vũ trang để đảm bảo tất cả các tuyến địa bàn được tuần tra 24/24, ngăn chặn các hành vi gây ùn tắc rồi gây phức tạp để giải quyết kịp thời, đồng thời cũng phải đảm bảo thực hiện.
Tốt những cái quy định về phòng chống Covid. Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, cùng với công tác đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an phối hợp với ngành y tế đã tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Nhất là tại các điểm bầu cử, phối hợp với ban bầu cử, tổ bầu cử, lực lượng dân quân tự vệ thực hiện nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an toàn khu vực niêm yết danh sách đại biểu ứng cử, danh sách cử tri, khu vực bỏ phiếu.
Bố trí lực lượng thường trực trong thời gian trước, trong và sau bầu cử để giải quyết những vụ việc phát sinh, phục vụ cử tri tham gia bỏ phiếu nhanh chóng, an toàn để cuộc bầu cử thực sự trở thành ngày hội lớn của toàn dân.
Thưa quý vị, việc bỏ phiếu sẽ được bắt đầu từ 7 giờ sáng ngày hôm nay và thực hiện liên tục cho đến 7 giờ tối cùng ngày.
Tùy theo tình hình của địa phương, tổ bầu cử có thể quyết định cho bắt đầu việc bỏ phiếu sớm hơn nhưng không được trước 5 giờ sáng hoặc kết thúc muộn hơn thế nhưng không được quá 9 giờ tối cùng ngày.
Vì vậy mà mỗi người dân hãy tích cực tham gia bầu cử, lựa chọn những đại biểu có đủ đức và tài, xứng đáng đại diện cho ý chí, nguyện vọng và quyền làm chủ của nhân dân.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sáu đối tượng cùng ở tỉnh Bắc Giang có ý định vượt chốt kiểm soát dịch bệnh, khi được nhắc nhở, một trong sáu người đã tấn công thành viên của tổ kiểm soát.
Cụ thể như sau, vào trưa ngày 21 tháng 5 tại chốt kiểm dịch đầu bờ mới, thôn Nội, xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 đối tượng có ý định vượt chốt kiểm soát phòng chống dịch vào địa bàn xã Nội Hoàng.
Ngay lập tức lực lượng kiểm soát đã ngăn cản, giải thích và đề nghị số người trên ra về không cho vào địa bàn.
Tuy nhiên, một trong sáu đối tượng đã chống đối, dùng tay đấm vào thành viên trong tổ kiểm soát.
Sau đó cả sáu cùng vượt qua chốt vào sâu trong địa bàn xã Nội Hoàng.
Lực lượng công an xã Nội Hoàng, công an huyện Yên Dũng và cơ cảnh sát cơ động tăng cường đã bắt giữ và tiến hành đưa nhóm đối tượng này về trụ sở Ủy ban nhân dân xã để làm việc.
Qua xác minh ban đầu, nhóm đối tượng này khai nhận sau khi đã uống rượu, cả nhóm vượt chốt để vào nhà một người bạn ở Nội Hoàng chơi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm nhóm đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Còn tại An Giang, một hộ gia đình gồm.
Sáu người sống tại Campuchia đang chuẩn bị vượt biên trái phép vào Việt Nam trên tuyến sông Tiền đã bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Vào đêm ngày 21 tháng 5, tổ công tác tuần tra kiểm soát trên sông Tiền, vị trí cách cột mốc 241 khoảng 350 m về phía tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện ngăn chặn kịp thời một hộ gia đình gồm 6 người ở tỉnh Kampong Chanan đi trên hai thuyền có ý định vượt biên nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau khi phát hiện, tổ công tác đã vận động tuyên truyền, yêu cầu các hộ trên quay trở lại Campuchia tiếp tục sinh sống, chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19 tại nước sở tại, không được nhập cảnh trái phép.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với bị can Phạm Ngọc Thắng, 37 tuổi, quê tại Khánh Hòa để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, bị can Phạm Ngọc Thắng là giám đốc công ty cổ phần đầu tư kinh doanh phát triển địa ốc Điền Phú Phát, có địa chỉ tại số 52 đường Phú Lợi, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, hoạt động kinh doanh môi giới bất động sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020, mặc dù không phải là chủ đầu tư của các dự án nhà ở, không được ủy quyền chuyển nhượng, nhưng Thắng đại diện cho công ty Điền Phú Phát vẫn dùng thủ đoạn gian dối.
Ký với ba.
Khách hàng hợp đồng đặt cọc mua nhà ở dự án đô thị thương mại Ricktown, khu nhà ở Kim Kim Trần và hợp đồng đặt cọc về việc góp vốn chuyển nhượng bán bất động sản khu đô thị Hưng Thịnh, Golden Land, khu nhà ở Nam Long Ba và đã nhận tổng số tiền đặt cọc là hơn 3,66 tỷ đồng của các khách hàng.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định công ty Điền Phú Phát chỉ là công ty môi giới, không phải là chủ đầu tư của các dự án nói trên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Kim Kim Trần và công ty địa ốc Hoàng Hưng Thịnh cũng xác nhận.
Không có ký bất cứ hình thức hợp tác hay ủy quyền cho công ty Điền Phú Phát thực hiện các giao dịch chuyển nhượng quyền sử dụng đất và bán nhà.
Các số báo ra trong tuần qua có những thông tin gì đáng chú ý? Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, với 6 nhiệm kỳ liên tiếp làm đại biểu Quốc hội từ khóa 6 đến khóa 11.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội Nguyễn Thị Hoài Thu cho rằng.
Lời hứa của đại biểu có sức nặng ngàn cân và báo Đại biểu Nhân dân đã có bài viết phỏng vấn bà.
Gửi kỳ vọng đến các ứng cử viên, đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Sẽ được cử tri lựa chọn trong ngày trọng đại hôm nay.
Bà Nguyễn Thị Hoài Thu mong muốn mỗi đại biểu nếu đã hứa điều gì với cử tri.
Thì dù trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng phải làm và làm cho thật tốt, thật trọn vẹn.
Phải mở rộng trái tim và khối óc để thấu lòng dân và để phân tích thấu đáo các vấn đề nhân dân đặt ra.
Bà Nguyễn Thị Hoài Thu cũng nhấn mạnh rằng việc thực hiện lời hứa rất quan trọng.
Thể hiện rằng đại biểu Quốc hội giữ chữ tín với cử tri.
Một lần bất tín, vạn lần bất tin, đại biểu Quốc hội không làm cho dân tin thì không còn là đại biểu Quốc hội nữa.
Mà nếu đã hứa thì khó khăn đến mấy cũng phải làm và phải làm cho thật tốt.
Thật trọn vẹn.
Tốt nhất là nên hứa ít làm nhiều và liệu sức mình để đưa ra những lời hứa.
Trong khả năng thực hiện của mình chứ không nên hứa ảo ảo.
Còn trên báo Tuổi Trẻ ngày hôm nay đã có thông tin như sau.
Đó chính là Hội đồng bầu cử quốc gia đã đề nghị các ủy ban bầu cử.
Ban bầu cử cũng như tổ bầu cử cần bám sát thực tế.
Tùy tình hình dịch bệnh, cần linh hoạt trong việc tổ chức khai mạc bầu cử.
Bảo đảm trọng thị, nghiêm trang nhưng gọn nhẹ và đảm bảo an toàn.
Cho từng hòm phiếu, khu vực bỏ phiếu, cho cán bộ, nhân viên tổ bầu cử và cử tri.
Thủ tướng Chính phủ đã có các văn bản chỉ đạo về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Yêu cầu chủ động xây dựng các phương án, dự lường các tình huống liên quan đến dịch bệnh.
Và tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương.
Đảm bảo tổ chức thành công cuộc bầu cử.
Có thể nói toàn bộ hệ thống chính trị đã vào cuộc và để vào bầu cử vào ngày hôm nay 23 tháng 5.
Mọi cử tri yên tâm thực hiện.
Quyền công dân của chính mình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng nhấn mạnh rằng.
Tôi mong muốn cử tri cả nước nhận thức rõ vai trò, vị trí làm chủ đất nước của mình.
Tích cực đi bầu để lựa chọn các đại biểu mà mình tin tưởng nhất, xứng đáng nhất.
Nói lên tiếng nói xây dựng cho đất nước, cho ngành, cho giới của mình.
Đồng thời không quên tuân thủ các quy định về phòng chống dịch để cuộc bầu cử nước ta thành công trọn vẹn.
Còn trên báo Công an Nhân dân ngày hôm nay cũng đăng tải bài viết như sau.
Để đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch tại các điểm bầu cử là bệnh viện bị phong tỏa.
Bộ Y tế đã chuẩn bị các phương án cho các tình huống tùy từng mức độ.
Bộ Y tế đã xây dựng kịch bản bỏ phiếu trong các trường hợp cử tri dương tính với SARS-CoV-2.
Cử tri được bỏ phiếu với sự hỗ trợ của nhân viên y tế để đảm bảo không có lây nhiễm.
Từ bệnh nhân sang tổ bầu cử hay lây nhiễm trong khu vực bầu cử, đảm bảo quyền cử tri.
Ngành y tế tăng cường kiểm tra, giám sát đảm bảo công tác bầu cử được thực hiện thông suốt. Theo ghi nhận.
Công tác chuẩn bị đã hoàn tất từ 2 ngày trước khi bầu cử diễn ra.
Trong đó trọng tâm là đảm bảo công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo 100% người bệnh.
Người nhà người bệnh, cán bộ y tế, người lao động đang cách ly tại bệnh viện.
Được thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân của mình.
Còn trên báo Tuổi Trẻ Online ngày hôm nay cũng thông tin về nội dung như sau.
Đó là Bộ Y tế cho biết dự kiến vào ngày 24 tháng 5, Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh của Bộ Y tế.
Sẽ họp xem xét thông qua đề cương.
Thử nghiệm lâm sàng vaccine ngừa COVID-19 đối với vaccine Nanocovax.
Theo Bộ Y tế, trường hợp được thông qua sẽ tiêm thử nghiệm vaccine trên nhóm lớn người tình nguyện.
Từ cuối tháng 5 này.
Và theo đề cương được nhóm nghiên cứu đệ trình, nghiên cứu này sẽ triển khai đa trung tâm.
Trên nhóm 10 đến 30 nghìn người tình nguyện, trong đó có cả khả năng nghiên cứu ở nước ngoài.
Từ tháng 12 năm 2020, vaccine này đã được thử nghiệm giai đoạn 1 và 2.
Và đến nay giai đoạn 2 đã hoàn tất.
Cả hai giai đoạn đã tiêm cho khoảng 650 người tình nguyện.
Trong đó người tham gia tiêm tình nguyện có cả Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc.
Kết quả đảm bảo về yêu cầu an toàn, về tỷ lệ sinh miễn dịch, có những kết quả đáng khích lệ. Quý vị vừa theo dõi mục điểm báo và tiếp theo chương trình mời quý vị đến.

Lượng công an thực hiện bầu cử là vào ngày 21 tháng 5 2021 để làm sao đảm bảo cho ngày 22 tháng 5 2021 đến ngày 24 tháng 5 2021 để triển khai lực lượng từ 7 giờ đến 7 giờ ngày 24 để đảm bảo công tác an ninh trật tự tại cấp huyện cũng như là tại các tổ bầu cử. Công tác bầu cử diễn ra theo đúng quy định và đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19 và thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Sau khi hoàn thành công tác bầu cử trong công an tỉnh theo quy định, công an toàn tỉnh sẽ tập trung triển khai ngay lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm bầu cử trên toàn tỉnh theo kế hoạch đã đề ra.
Thời điểm bầu cử diễn ra trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, công tác đảm bảo an ninh trật tự vì thế trở thành nhiệm vụ kép.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã xây dựng các kế hoạch biện pháp cụ thể nhằm đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn và tại các khu vực bỏ phiếu để cuộc bầu cử diễn ra an toàn và đúng pháp luật.
Ngày hôm nay 23 tháng 5, khoảng 5,5 triệu cử tri tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ đến các điểm bỏ phiếu để thực hiện bầu cử.
Trung tâm Phòng chống bệnh tật tp hcm HCDC tiếp tục khuyến cáo tinh thần phòng dịch Covid-19 cao độ bởi bất kỳ ai cũng đang có khả năng là F0.
Đến tối ngày 22 tháng 5, ca nghi nhiễm Covid-19 ngụ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa có kết quả xét nghiệm khẳng định.
Tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, người này có kết quả ban đầu dương tính ncov.
Tuy Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm, nơi nhận mẫu xét nghiệm của trường hợp này, chưa có công bố chính thức, song thành phố vẫn xử trí như một ca nhiễm.
Ủy ban nhân dân quận 6 tp hcm cho biết hai người thân đi cùng là vợ và con rể của ông đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.
Trước đó trong hai ngày 18 và 20 tháng 5, thành phố ghi nhận 5 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện toàn thành phố có 3.720 người đang cách ly tập trung, 947 trường hợp đang cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú.
Do tính phức tạp của lịch trình di chuyển, đặc biệt sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Hcdc đánh giá nguy cơ bất kỳ ai trên địa bàn cũng có thể là f.
Vì vậy, trung tâm yêu cầu nếu lịch trình di chuyển có trở về từ Hà Nội, Đà Nẵng, Bắc Giang, Bắc Ninh sau kỳ nghỉ.
Người dân phải khai báo y tế với địa phương nơi cư trú để được hỗ trợ y tế kịp thời.
Để người dân thành phố Hồ Chí Minh hiểu thêm về ý nghĩa của cuộc bầu cử.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Bộ Nội vụ cùng với Vụ Thông tin và Văn phòng Quốc hội.
Đã tổng hợp 300 tài liệu hình ảnh quý, điểm lại hành trình 14 lần tổ chức Ngày hội Non sông.
Các hình ảnh cùng chú thích cụ thể được trưng bày tại đường sách Nguyễn Văn Bình từ nay đến hết ngày 28 tháng 5.
Dọc theo con đường Nguyễn Văn Bình, không gian trưng bày bầu cử Quốc hội Ngày hội non sông.
Chia làm ba nội dung chính. Thứ nhất là Quốc hội Việt Nam đồng hành cùng dân tộc.
Thứ hai là bầu cử đại biểu Quốc hội, những mốc son lịch sử. Và cuối cùng là hướng tới bầu cử đại biểu.
quốc hội khóa mười năm và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Hai phần nội dung đầu đem đến nhiều ký ức tự hào về kết quả 14 kỳ bầu cử.
Hình ảnh những lá phiếu bầu, không khí chuẩn bị trọng thể tất bật của đảng bộ.
Và người dân trong nhiều thời kỳ phát triển của đất nước lần lượt được tái hiện.
Nội dung cập nhật nhất trong không gian triển lãm hướng về ngày hội non sông ngày hôm nay.
Ngày 23 tháng 5. Các hình ảnh giới thiệu tài liệu về nội dung như chỉ đạo của đảng đối với công tác bầu cử.
Hoạt động của đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhằm tuyên truyền, kiểm tra.
Kịp thời giải quyết những vấn đề vướng mắt trong quá trình chuẩn bị công tác bầu cử từ trung ương.
Tới địa phương. Đặc biệt, khách tham quan thấy được thực tế một số điểm bầu cử sớm một cách an toàn.
Chất lượng trong giai đoạn bình thường mới, vừa bỏ phiếu bầu cử vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Bất ngờ, một chiếc xe ô tô màu đen từ phía sau bỗng tăng ga và lao vào các phương tiện.
Sau khi đăng tải clip trên mạng xã hội, nhiều người cho rằng lái xe đã nhầm chân ga và chân phanh.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Theo đề án nâng cao chất lượng dịch vụ và phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng.
bằng xe buýt thủ đô hà nội giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Định hướng đến năm 2030 của Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Xe buýt thủ đô sẽ tiếp tục được quan tâm đầu tư mở rộng và nâng cao chất lượng.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Cụ thể năm 2020 đã mở mới 17 tuyến, nâng tổng số tuyến buýt hiện có lên 143 tuyến.
Dự kiến năm 2021 mở mới từ 30 đến 35 tuyến.
Các năm tiếp theo mỗi năm mở mới khoảng 9 đến 10 tuyến một năm.
Số phương tiện phát triển mới trong giai đoạn này từ 1.600 đến 1.800 xe.
Nâng tổng số phương tiện hoạt động buýt.
Lên 3.400 cho đến 3.800 xe.
Sản lượng hành khách vận chuyển bằng xe buýt gồm buýt thường và BRT.
Đạt từ 16% cho đến 18% tổng nhu cầu đi lại của toàn thành phố.
Đáng chú ý là để bảo vệ môi trường, tỷ lệ phương tiện sử dụng năng lượng sạch cũng được đặt ra.
Cụ thể giai đoạn 2020-2025 là 15 đến 20%, cho đến năm 2030 đạt trên 25%.
Thưa quý vị, để cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu.
Đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 diễn ra an toàn.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo điều kiện giao thông thuận lợi cho cử tri, người dân đi bỏ phiếu.
Những ngày qua, cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã chủ động.
Và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khác tăng cường lực lượng, phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, nắm chắc tình hình.
Và triển khai có hiệu quả các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Một buổi tuần tra của đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Dù đã có biển cấm dừng đỗ, nhưng có không ít phương tiện đã cố tình vi phạm.
Điều đáng nói, đây là một trong những vi phạm thường xuyên trong khu vực nội đô thành phố.
Để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt.
Trong ngày diễn ra bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Lực lượng chức năng liên tục bố trí các tổ tuần tra lưu động.
Phát hiện xử lý kịp thời các hành vi gây cản trở, ủn tắc giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 1 chủ động phối hợp với cả công an quận Hoàn Kiếm.
Xây dựng những phương án kế hoạch tại các điểm niêm yết là bỏ phiếu.
Để chúng tôi có phương án là bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông.
Cũng như trật tự xã hội để kịp thời xử lý mọi tình huống bất ngờ có thể xảy ra.
Tất cả các điểm bầu cử thì đơn vị đã có các địa điểm bầu cử bố trí 100% lực lượng.
Trên tất cả các điểm bầu cử và các tuyến đường giao thông.
Các tuyến đường quan trọng, các tuyến đường mà hay xảy ra các địa điểm.
Về mất trật tự an toàn giao thông, xử lý tất cả các lỗi vi phạm.
Liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó còn tuyên truyền nhắc nhở người dân về quyền lợi.
Nghĩa vụ và trách nhiệm của mình trong cuộc bầu cử.
Nhằm góp phần giữ gìn trật tự an toàn giao thông và an toàn cho cuộc bầu cử.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương.
Đã chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khác tăng cường lực lượng.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, nắm chắc tình hình.
Và triển khai có hiệu quả các phương án bảo vệ an ninh trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn địa phương.
Nhất là các địa phương có các hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng thời, bố trí hợp lý để cán bộ chiến sĩ thực hiện quyền bầu cử của mình.
Chúng tôi bố trí, đặc biệt là trong cái ngày bầu cử.
Để cán bộ chiến sĩ là vừa có thể là hoàn thành nhiệm vụ được giao là đảm bảo giao thông thông suốt.
Và đảm bảo được những vị trí mà diễn ra bầu cử bỏ phiếu là an toàn.
Cán bộ chiến sĩ của phòng giao thông thì còn thực hiện nghĩa vụ quyền công dân.
Là đi bỏ phiếu ở địa phương thì chúng tôi đã sắp xếp là hợp lý và khoa học.
Để đối với cả toàn bộ cán bộ chiến sĩ của phòng giao thông.
Chúng tôi có thể là hoàn thành được các nhiệm vụ một cách là trọn vẹn nhất.
Ngoài ra, Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông.
Phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Phải khẩn trương nhường đường, chủ động đi vào các đường tránh gần nhất.
Hoặc dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Tổng cục Thống kê vừa công bố kết quả sơ bộ khảo sát mức sống dân cư năm 2000.
Theo kết quả khảo sát thì thu nhập bình quân một người một tháng chung của cả nước năm 2000.
Theo giá hiện hành đạt khoảng 4.230.000 đồng một người một tháng.
Giảm khoảng 2% so với năm 2019.
Trong đó Bình Dương là địa phương có thu nhập bình quân đầu người cao nhất cả nước.
Đạt 7.019.000 đồng một người một tháng.
Đứng vị trí thứ hai là thành.
Hồ Chí Minh với 6.537.000 đồng một người một tháng.
Hà Nội xếp thứ ba với 5.981.000 đồng một người một tháng.
Theo sau là các tỉnh có thu nhập trên 5 triệu đồng một người mỗi tháng là Đồng Nai.
Bắc Ninh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Cần Thơ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Quảng Ninh.
Đứng ở hai vị trí cuối cùng của top 10 với thu nhập khoảng hơn 4.500.000 đồng một người một tháng.
Xét theo vùng, vùng có thu nhập bình quân đầu người cao nhất là Đông Nam Bộ.
Đồng một người một tháng, cao gấp 2,2 lần vùng có thu nhập bình quân đầu người thấp nhất.
Và vùng Trung Du và miền núi phía Bắc gần 2.745.000 đồng một người một tháng.
Khảo sát mức sống dân cư năm 2020 được tiến hành trên phạm vi 63 tỉnh thành phố.
Các thông tin được thu thập trong khảo sát mức sống dân cư năm 2020 gồm thu nhập, chi tiêu, nhân khẩu học.
Giáo dục, y tế, việc làm, đồ dùng lâu bền, nhà ở, điện nước, điều kiện vệ sinh.
Tham gia các chương trình trợ giúp.
Của hộ dân cư và các thành viên trong hộ cùng với một số đặc điểm của xã.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói lá phiếu cử tri có một giá trị rất cao quý.
Nó là một dấu hiệu xác nhận rằng nhân dân thật sự làm chủ nước nhà.
Trong suốt 75 năm qua, những tấm thẻ cử tri tuy nhỏ bé nhưng đó là dấu ấn của quyền làm chủ của nhân dân Việt Nam.
Sau thời gian dài giành được chính quyền.
Và chính vì ý nghĩa đó.
Đại úy Hoàng Anh Tuấn, Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đã dành nhiều tâm huyết suốt 9 năm.
Để hoàn thành bộ siêu tập những tấm thẻ cử tri của mình.
Và ngày hôm nay ngày 23 tháng 5, nhân ngày hội toàn dân, mời quý vị và các bạn cùng với truyền hình Công an Nhân dân.
Khám phá bộ sưu tập những tấm thẻ cử tri của Đại úy Hoàng Anh Tuấn.
Đây là một trong những tấm thẻ cử tri đầu tiên có tuổi đời lên tới 75 năm.
Trên thẻ vẫn ghi đầy đủ thông tin của một cử tri.
38 tuổi, đàn ông, làm nông tại Hữu Lũng, tỉnh Bắc Giang, nay thuộc tỉnh Lạng Sơn.
Đi bầu đại biểu quốc dân đại hội trong lần tổng tuyển cử đầu tiên của đất nước.
Những tấm thẻ này được sưu tầm bởi Đại úy Hoàng Anh Tuấn, công an huyện Gia Lâm.
Trải qua 9 năm sưu tầm và lưu giữ, số thẻ cử tri mà Đại úy Tuấn sưu tầm đã lên tới gần 500 tấm.
Trước khi đi vào sưu tầm quần thể chi này thì trước năm 2012 thì tôi là học viên của Học viện Cảnh sát.
Sau khi tốt nghiệp ra trường thì nhận công tác tại Hà Nội.
Trong quá trình nhận công tác thì do một phần là trong quá trình đào tạo trong trường.
Hay nghiên cứu và tìm tòi về các giá trị lịch sử thông qua các câu chuyện của các thầy cô.
Rồi cũng như là các kiến thức trong sách vở.
Bản thân tôi sau khi ra trường thì nhận công tác tại Hà Nội.
Thì cũng gặp được rất nhiều các nhà sưu tầm về giấy tờ, tem phiếu, tiền xưa, giấy tờ về tài liệu lịch sử.
Thì có Hà Nội tập trung rất đông, rất đông nên là từ đấy tôi thấy được rất nhiều cái có những cái thú đam mê cũng rất có giá trị và hữu ích.
Trong cái việc gìn giữ lại những cái giá trị của các cái hiện vật, ví dụ như là thẻ trị chẳng hạn.
Còn đây là tấm thẻ cử tri của cử tri khu tự trị Thái Mèo.
Phải trải qua thời gian khá dài cũng như sự giúp đỡ của những người sưu tầm trong cả nước.
Chiếc thẻ mới đến được.
Đại úy Anh Tuấn. Thì nó cũng có những cái là cực kỳ vất vả, bởi vì trong điều kiện công tác thì thời gian nó không cho phép, chỉ có tranh thủ những ngày nghỉ không phải trực hoặc là không phải làm việc thì cũng thể tận tranh thủ cái thời gian theo một cái thú vui đam mê, đấy là sưu tầm các cái hiện vật về lịch sử của mình. Để hình ảnh những tấm thẻ cử tri đến được với nhiều người, Đại úy Tuấn đã đồng ý chia sẻ.
Trưng bày bộ sưu tập thẻ cử tri của mình với Bảo tàng Bắc Ninh. Đối với tôi thì cái việc sưu tầm, để mà sưu tầm ban đầu thì đấy là sưu tầm của cá nhân.
Nào thế là khi bạn đam mê một điều gì đấy là bạn thỏa thích trong trong trí óc của mình, đấy là mình đã đạt được cái mục đích sưu tầm như các cái hiện vật như này. Nhưng mà khi mà đã chơi lâu và hai là khi mà bạn đã hệ thống được một chút ít các kiến thức cơ bản ấy, thì có thể bạn thấy là trong cái bộ sưu tầm.
Sưu tập mình có thể là nó chưa phản ánh được cái giá trị của hiện vật đấy.
Nhưng khi mà chuyển đến ví dụ các cơ quan chức năng của nhà nước ví dụ.
Các phòng trưng bày của các bộ ban ngành hoặc là các cái bảo tàng.
Thì nó sẽ thể hiện được cái giá trị của từng cái hiện vật đấy ở nơi vị trí đấy.
Tức là nó có đầy đủ các thành phần từ ở miền núi, miền xuôi, miền ngược.
Hay là các cái tỉnh trong cả nước.
Đã được thể hiện một cách khá là đầy đủ ở trong cái bộ sưu tập này.
Chúng tôi cũng thấy rằng là qua đây thì là nhân dân cả nước đã cũng thấy được.
Rằng là Quốc hội của chúng ta thực sự là quốc hội đại diện cho tiếng nói của toàn thể dân tộc.
Bên cạnh những tấm thẻ cử tri thì những hiện vật liên quan như báo chí.
Áp phích tuyên truyền, cổ động của các kỳ bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp cũng được Đại úy Anh Tuấn sưu tầm.
Bảo quản hiện vật thì đặc biệt đặc trưng của miền Bắc mình là nồng độ ẩm cao.
Gió nhiều thì nếu mà không có cách bảo quản phù hợp.
Các hiện vật kể đến tay của mình, nhà sưu tập tư nhân.
Thì cũng sẽ bị hỏng hóc, bị rách hoặc là mối mọt.
Thì nó làm giảm đi giá trị của cái hiện vật để giữ gìn lâu hơn.
Thì mình phải tìm các phương pháp của các nhà sưu tầm khác.
Để mình bảo quản cho nó hợp lý hơn.
Trải qua bao gian khổ, hy sinh, đánh đổi bằng máu và nước mắt.
Nhân dân ta mới giành được quyền làm chủ.
tấm thẻ cử tri là minh chứng khẳng định của các nhà sưu tập
Là minh chứng khẳng định ý nghĩa thiêng liêng đó.
Đối với Đại úy Anh Tuấn, bộ sưu tập thẻ cử tri.
Chính là niềm tự hào và cũng là trách nhiệm của mình.
Là giữ gìn và lan tỏa lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Trải qua thăng trầm của những năm tháng hào hùng.
Và ngày hôm nay chúng ta lại tiếp tục tự hào cầm trên tay lá phiếu.
Thể hiện tiếng nói và quyền làm chủ của mình.
Vâng ạ, và tất cả niềm hân hoan phấn khởi trong ngày hội của toàn dân.
Sẽ được chúng tôi truyền tải đến quý vị trong bản tin đặc biệt.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, mời quý vị cùng theo dõi.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.